Chiều qua, trong khi làm nhiệm vụ tại huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang, đồng chí Nguyễn Văn Mạnh.
Chiến sĩ nghĩa vụ công tác tại phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Bắc Giang đã hy sinh.
Tại thời điểm trên, tổ công tác phát hiện một ô tô có dấu hiệu vi phạm chở hàng không rõ nguồn gốc.
Nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện, lái xe giảm tốc độ phương tiện khi có hiệu lệnh dừng của cảnh sát giao thông.
Tuy nhiên, khi cán bộ tổ công tác yêu cầu tài xế dừng phương tiện xuống xe để làm việc.
Thì đối tượng này không chấp hành mà bất ngờ tăng ga lao về phía trước và đâm vào chiến sĩ Nguyễn Văn Mạnh khiến anh tử vong.
Sau khi gây tai nạn, đối tượng tiếp tục điều khiển phương tiện bỏ chạy đến khu vực đường gom xã Song Khê.
Thành phố Bắc Giang thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Một đối tượng đã bị bắt giữ tại chỗ, còn một đối tượng đã bỏ chạy.
Sau đó đối tượng bỏ chạy đã đến cơ quan công an đầu thú.
Hiện công an thành phố Bắc Giang đang tạm giữ hai đối tượng liên quan để điều tra xử lý theo quy định.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 9 đối tượng hoạt động tín dụng đen cho vay với lãi suất cao.
Các đối tượng này đều từ các tỉnh phía Bắc và thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để hoạt động tín dụng đen, cho vay lãi nặng.
Phương thức hoạt động là in các tờ rơi quảng cáo có ghi số điện thoại và dán trên nhiều tuyến đường.
Người dân nào điện thoại liên hệ để vay tiền, các đối tượng đến xem nhà, tìm hiểu thông tin, khả năng tài chính của người vay.
Để tiến hành cho vay với lãi suất vay từ 180% một năm đến 720.
Một năm. Trong quá trình vay của người vay đều bị các đối tượng chụp hình, quay video.
Nếu đến thời hạn không trả đủ tiền lãi và gốc thì các đối tượng sẽ chửi bới, đe dọa bằng nhiều cách để khủng bố tinh thần.
Làm cho người vay lo sợ nên sẽ tiếp tục vay để lấy tiền trả tiền lãi.
Tổng số tiền giao dịch cho vay nặng lãi của các đối tượng này với người vay nợ là khoảng trên 6 tỷ đồng.
4 năm tù giam.
Là bản án vừa được Tòa án Nhân dân huyện An Phú, tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Dũng.
Trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày bảy tháng 8, Dũng điều khiển xe mô tô từ Campuchia nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Để đưa hai cô gái qua biên giới.
Nhưng vừa xuống phà thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Dũng bắt đầu đưa người khác xuất nhập cảnh trái phép từ khoảng tháng 5 năm hai nghìn.
Mỗi người Dũng thu 2 triệu đồng tiền công.
Sau 20 lần đưa 20 người xuất cảnh, nhập cảnh trái phép, thu lợi 39 triệu đồng.
Ngoài bản án 4 năm tù giam, hội đồng xét xử còn buộc Dũng giao nộp 6 triệu đồng tiền thu lợi bất chính.
Các đối tượng có liên quan trong đường dây này, cơ quan công an tiếp tục đang điều tra làm rõ và xử lý sau.
Khoảng 12 giờ trưa qua tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai, Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Cục xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Công an thành phố Hồ Chí Minh, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Tiến hành trao trả 113 công dân người Trung Quốc về nước.
Đây là số công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam và cư trú bất hợp pháp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bị lực lượng chức năng phát hiện từ ngày 21 tháng 7 đến ngày 5 tháng 8 năm hai nghìn.
Quá trình điều tra, Công an tp Hồ Chí Minh đã báo cáo Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Đồng thời phối hợp với công an các đơn vị địa phương thực hiện các.